Nắng nóng gay gắt mở rộng ra toàn Bắc Bộ, Trung Bộ với nền nhiệt phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Nhiều nơi trên 38 độ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Dự báo hôm nay 13 tháng 8, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp phía Tây kết hợp với đới gió Tây Nam.
Gây hiệu ứng phơn nên ở Bắc Bộ nắng nóng, có nơi có nắng nóng gay gắt.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Riêng tại Hà Nội hôm nay ngày 13 tháng 8, trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài.
Từ 2 đến 3 ngày nữa ở các tỉnh Bắc Bộ, trong khi Trung Bộ nắng nóng có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.